Tại những khu vực ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh có thể quy hoạch khu dân cư hỗn hợp, vừa có nhà ở xã hội, vừa có nhà ở thương mại.
Với diện tích tối thiểu 25 m² một căn hộ, tương đương nhà ở xã hội để giải quyết nhu cầu nhà ở cấp bách của người thu nhập thấp.
Ủy ban Nhân dân thành phố tiếp tục xem xét giải quyết chuyển đổi nhiều dự án nhà ở thương mại sang nhà ở xã hội.
Đồng thời với việc cơ cấu lại căn hộ lớn thành căn hộ vừa và nhỏ, phù hợp với túi tiền người dân lao động như từng làm trước đây.
Theo đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội xây dựng chính sách tiết kiệm nhà ở xã hội để tạo thêm nguồn vốn thực hiện chương trình nhà ở xã hội.
Và đảm bảo công bằng cho các đối tượng thụ hưởng nhà ở xã hội.
Trong điều kiện ngân sách hạn hẹp, Thành phố Hồ Chí Minh đang kêu gọi xã hội hóa nguồn vốn đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Vừa đảm bảo số lượng, chất lượng và phù hợp túi tiền người mua, vừa đảm bảo quy hoạch đô thị.